Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Bắc tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường lệch đông.
Nên trời nhiều mây, có mưa và sương mù vào sáng sớm.
Đêm và sáng trời rét, trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Tại phía Đông Bắc Bộ là từ 23 đến 26 độ, vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa nhỏ và sương mù, trời ở ngưỡng rét vào đêm và sáng sớm.
Sau đó thì ban ngày mây mỏng dần, trời hửng nắng.
Với nhiệt độ trong thời gian tới tại khu vực này hầu như là ít biến động.
Ban trưa tăng lên ngưỡng là từ 22 đến 25 độ, khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do tác động của khối không khí lạnh.
Nên trong 2 ngày tới, ngoại trừ Thanh Hóa, các tỉnh khác tại khu vực này thì có khả năng xuất hiện mưa rải rác.
Tuy nhiên lượng mưa được nhận định là chỉ phổ biến từ 5 đến 15 mm một ngày.
Sau đó từ ngày 23 thì mưa sẽ có xu hướng giảm hơn về diện và lượng.
Còn về tình hình nhiệt độ thì ban ngày nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là từ
Đến 26 độ, phần phía Nam có nơi còn cao hơn.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong 2 ngày tới cũng có mưa rải rác.
Với lượng mưa là từ 5 đến 15 mm, sau đó thì mưa giảm dần.
Các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận thì chỉ có mưa vài nơi với nhiệt độ cao nhất phổ biến là.
Từ 27 đến 30 độ, phía Nam có nơi còn cao hơn.
Với khu vực Tây Nguyên, đêm có mưa vài nơi, ngày phổ biến là không mưa, có nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ trong thời gian tới thì không có nhiều biến động.
Cao nhất vào lúc trưa chiều.
Là từ 27 đến 30 độ.
Tại Nam Bộ trong chiều tối nay thì mưa còn xảy ra rải rác.
Tại các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ, sau đó thì mưa giảm.
Toàn khu vực phổ biến là chỉ có mưa vài nơi vào thời điểm tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.